Theo thống kê của Công đoàn Khu Kinh tế Hải Phòng, từ tháng 4 năm 2000.
Có khoảng 50.000 lao động các khu công nghiệp, khu kinh tế bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Công đoàn Khu Kinh tế Hải Phòng đã gửi thư kêu gọi đến các chủ nhà trọ trên địa bàn.
Giảm giá thuê trọ cho công nhân lao động từ tháng bốn.
Hưởng ứng lời kêu gọi, các chủ nhà trọ đều đồng ý sẽ giảm giá thuê trọ, thậm chí miễn phí cho công nhân.
Những ngày tới, Công đoàn Khu Kinh tế Hải Phòng tiếp tục phối hợp với các địa phương.
Kêu gọi chủ nhà trọ giảm giá thuê cho người lao động, chia sẻ khó khăn với công nhân lao động.
Đồng thời giám sát việc thực hiện thỏa thuận giảm giá thuê phòng tại các khu nhà trọ.
Có điều chỉnh, tác động kịp thời để bảo đảm lợi ích cao nhất cho người lao động.
Đồng hành cùng công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sáng nay, các cơ quan đơn vị, tổ chức và cá nhân trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã trao các khoản kinh phí.
Ủng hộ từ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Khánh Hòa, đơn vị đại diện tiếp nhận của tỉnh.
Tính đến ngày hôm nay, mùng 8 tháng 4, toàn tỉnh Khánh Hòa đã có 19 đơn vị trao ủng hộ với tổng kinh phí hơn 1,2 tỷ đồng và 26 tấn gạo.
Nhằm giúp người dân vượt qua thời điểm mất việc làm vì phải nghỉ tránh dịch covid mười chín.
Ngày 8 tháng 4, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp với các nhà tài trợ tổ chức trao 600 phần quà.
Cho người dân thuộc diện hộ nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn, hộ bán vé số trên địa bàn thành phố.
Tổng giá trị trao quà gần 120 triệu đồng.
Trước đó, Công an thành phố Sa Đéc cũng đã vận động các mạnh thường quân trao hơn 350 phần quà cho người bán vé số có hoàn cảnh khó khăn.